Theo đánh giá của các chuyên gia thì vụ lúa đông xuân không phải chịu áp lực cỏ dại lớn như vụ hè thu.
Tuy nhiên, việc sử dụng thuốc trừ cỏ vẫn diễn ra tràn lan ở hầu khắp các địa phương.
Đáng nói là đa phần nông dân vẫn rất ít hiểu biết về các loại thuốc mà họ sử dụng.
Trên khắp các cánh đồng những ngày sau cấy, tràn lan vỏ bao bì của các loại thuốc trừ cỏ, trừ ốc như thế này.
Đa dạng tên thương phẩm với nhiều hoạt chất khác nhau trên mỗi gói thuốc.
Người dân thừa nhận họ sử dụng thuốc trừ cỏ vụ này qua vụ khác.
Nhưng hầu như không ai nhớ tên thuốc, càng không biết các thành phần độc tố như thế nào. À, có biết là độc nhưng không biết đến mức độ nó độc đến làm sao. Chỉ biết là nó có độc hại. Chứ còn cái.
Rõ ràng sự hiểu biết của người dân về các loại thuốc là rất mơ hồ.
Trong khi cơ quan chức năng thì khẳng định thường xuyên tuyên truyền hướng dẫn người sử dụng thuốc.
Phải đọc kỹ nhãn mác và tuân thủ nguyên tắc bốn đúng.
Trong đó phải đúng thuốc, đúng đối tượng cây trồng, đúng liều lượng.
Chúng tôi phải thường xuyên tuyên truyền, hướng dẫn cho người nông dân là phải sử dụng, là phải cái thứ nhất là phải tuân thủ theo các cái nguyên tắc bốn đúng.
Cái thứ hai nữa là phải đọc kỹ các cái hướng dẫn mà trên nhãn mác đối với từng loại thuốc.
Đã từ nhiều năm nay, những hình ảnh cào cỏ sục bùn cho lúa đã không còn trên cánh đồng.
Thay vào đó là phun thuốc trừ cỏ như thế này.
Dùng thuốc trừ cỏ so với không dùng thì nó khác nhau như thế nào?
Nó thì không được tốt bằng mình làm cỏ tay. Nhưng mà bây giờ nó lên nhiều cỏ thì mình không có công mà làm ấy.
Cho nên là mình phải phun.
Có cầu thì có cung, cũng chính vì lý do thiếu nhân công lao động mà thị trường thuốc trừ cỏ cũng phát triển rầm rộ.
Mỗi địa phương có từ 400 cửa hàng bán thuốc với vài chục thậm chí cả trăm tên thương phẩm khác nhau.
Qua cái thanh kiểm tra cũng như là thống kê cái sản lượng thuốc và chủng loại thuốc bảo vệ thực vật.
Thì năm 2016 thì có 374 cái thương phẩm thuốc bảo vệ thực vật.
Trong đó thuốc trừ cỏ thì có 50 loại.
Thế và hiện tại thì chúng tôi đã nắm được là trên địa bàn tỉnh thì có 10 loại thuốc trừ cỏ.
Trong 50 cái loại đấy, trong 50 thương phẩm đấy thì có 10 cái thương phẩm là có chứa cái hoạt chất Paraquat và 2,4D.
Dù chưa có số liệu đo đếm mức độ tác hại của thuốc trừ cỏ đối với con người.
Môi trường đất sản xuất nông nghiệp cũng như nguồn nước. Song với tình trạng dùng thuốc tràn lan như một thói quen.
Thậm chí không biết tên loại thuốc sử dụng thì khó mà bảo đảm được tiêu chí về sử dụng thuốc an toàn.